Để chuẩn bị cho năm học mới 2019-2020, tỉnh Bắc Ninh đã bổ sung cơ sở vật chất, xây mới, cải tạo, sửa chữa nâng cấp phòng học, phòng chức năng, đầu tư mua sắm trang thiết bị phục vụ dạy và học.
Năm 2019, tỉnh Bắc Ninh đầu tư hơn 430 tỷ đồng cho cơ sở vật chất để sửa chữa và xây mới 777 phòng học, trong đó bậc mầm non 388 phòng, bậc tiểu học 188 phòng và bậc trung học cơ sở 201 phòng, đáp ứng nhu cầu dạy và học.
năm hai nghìn mười chín tỉnh bắc ninh đầu tư hơn bốn trăm ba mươi tỷ đồng cho cơ sở vật chất xây mới cải tạo sửa chữa nâng cấp phòng học phòng chức năng đầu tư mua sắm trang thiết bị phục vụ dạy và học